Nhằm ứng phó kịp thời với mọi tình huống và giảm thiểu tối đa thiệt hại do bão số 9 và mưa lũ.
Có khả năng gây ảnh hưởng đến địa bàn thành phố Hồ Chí Minh. Ngày 23 tháng 11, lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo.
Thành phố Hồ Chí Minh đã ký văn bản chỉ đạo các trường học khẩn trương triển khai các phương án ứng phó với bão số 9 và mưa lũ.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố chỉ đạo lãnh đạo các trường từ mầm non đến trung cấp và cao đẳng.
Thực hiện các biện pháp như nâng cao ý thức cảnh giác cao độ, theo dõi chặt chẽ và xử lý kịp thời.
Các tình huống trước, trong và sau khi bão di chuyển trên nguyên tắc an toàn tuyệt đối về người, thiết bị, cơ sở vật chất trường học.
Mỗi trường học cần có phương án triển khai phòng, chống và thực hiện nghiêm túc phương án phòng, tránh, ứng phó bão.
Bão mạnh và rất mạnh đổ bộ trực tiếp vào thành phố.
Sở yêu cầu các trường không tổ chức các hoạt động sinh hoạt ngoại khóa, tham quan, dã ngoại, tiết học ngoài nhà trường.
Trong thời gian bão số 9 di chuyển vào đất liền cho đến khi cơ quan chức năng có thông báo cụ thể về thời tiết đảm bảo an toàn.
Ngoài ra, các trường chủ động báo cáo tình hình của đơn vị với Sở và Ủy ban Nhân dân các quận, huyện.
Trong trường hợp thời tiết diễn biến phức tạp, không đảm bảo an toàn cho các hoạt động giáo dục.
Sở cũng đề nghị Ủy ban nhân dân các quận, huyện trao đổi với sở để có thông báo cho học sinh nghỉ học.